Để kéo giảm giá thịt lợn trên thị trường, ngành chức năng đã thực hiện nhiều chính sách như cho nhập khẩu thịt lợn đông lạnh và lợn sống vào nước ta.
Tuy nhiên, nếu như thời điểm cuối tháng 6, giá thịt lợn trên thị trường giảm thì những ngày gần đây lại tăng cao trở lại.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai, địa phương được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn với tổng đàn lớn nhất cả nước.
Theo nhiều tiểu thương tại chợ Xuân Tây, huyện Cẩm Mỹ, cách đây khoảng vài ngày, giá lợn hơi hạ xuống dưới 80.000 đồng một kg, nhưng hiện đã tăng lên mức 90.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi tăng khiến giá thịt lợn ở chợ cũng đồng loạt tăng 10.000 đồng một kg, khiến lượng người mua thịt lợn đã ít, nay càng ít hơn.
giá lợn hơi tăng khiến giá thịt lợn ở chợ cũng đồng loạt tăng mười đồng một kg khiến lượng người mua thịt lợn đã ít nay càng ít hơn
Triệu con, giảm hơn 18% so với thời điểm chưa xảy ra dịch tả lợn châu Phi. Hiện việc tái đàn lợn ở các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ, trang trại vừa còn rất chậm và gặp nhiều khó khăn.
Trong khi đó, nguồn lợn cung cấp cho thị trường chủ yếu từ các công ty, doanh nghiệp nhưng thường qua nhiều đầu mối trung gian. Đây là một trong những nguyên nhân khiến giá lợn tăng cao trong thời gian qua.